Sáng nay ngày 19 tháng 5, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã đến dự và chỉ đạo Đại hội Đảng bộ Học viện Chính trị khu vực 4.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng cho rằng Học viện Chính trị khu vực 4 đã khẳng định được vai trò.
Vị trí của một trường đảng ở Tây Nam Bộ với nhiệm vụ hết sức quan trọng là đào tạo đội ngũ cán bộ, quản lý cho khu vực.
Năm năm qua, đơn vị đã mở gần 100 lớp cấp cao lý luận chính trị, tăng hai lần so với trước.
Phương pháp đào tạo liên tục đổi mới, đạt hiệu quả khá tốt.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng lưu ý học viện đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học.
Nâng cao chất lượng đội ngũ giảng viên cũng như tăng cường kết nối với các địa phương trong vùng.
Đại hội lần thứ tư, Học viện Chính trị khu vực 4 đã bỏ phiếu lựa chọn 10 đồng chí vào Ban chấp hành Đảng bộ.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm và tám đồng chí dự đại hội cấp trên